Tại quảng trường Lam Sơn đã diễn ra lễ kỷ niệm 990 năm Thanh Hóa.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và nhiều lãnh đạo, nguyên lãnh đạo của Đảng và Nhà nước đã tới tham dự buổi lễ.
Lễ kỷ niệm 990 năm Thanh Hóa có chủ đề Tỏa sáng cùng non sông đất nước.
Được chia làm ba chương: địa linh nhân kiệt, truyền thống anh hùng và hội nhập phát triển.
Trong lịch sử hàng nghìn năm nói chung và lịch sử 990 năm tên gọi Thanh Hóa nói riêng.
Xứ Thanh đã là cái nôi phát tiết và sinh dưỡng nhiều anh hùng và danh nhân của dân tộc.
Chính những con người này cùng với nhân dân xứ Thanh đã tỏa sáng cùng non sông đất nước.
Đạt được nhiều thành tựu to lớn, làm giàu có thêm những trang quốc sử huy hoàng.
Chương trình nghệ thuật kỷ niệm 990 năm Thanh Hóa được dàn dựng công phu với trên 500 nghệ sĩ tham gia biểu diễn.
Đây không chỉ là chương trình mang tính kỷ niệm của địa phương mà còn là hoạt động văn hóa.
Có thể thu hút đông đảo khách du lịch đến với Thanh Hóa trong dịp.